hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và đến nay Việt Nam có 435.265 ca mắc COVID-19.
Trong số các trường hợp đang điều trị thì có 6.309 ca nặng.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội vào sáng ngày hôm nay 30 tháng 8.
Thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 23 ca dương tính.
Trong đó 5 ca tại cộng đồng và 18 ca đã được cách ly.
Từ hôm nay thì shipper được hoạt động ở các quận vùng đỏ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn một tháng thi công.
Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 tại ngõ 587 đường Tam Trinh.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội, dự kiến sẽ đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 9.
Bệnh viện có quy mô 500 giường bệnh dành để thu dung.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế.
Gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng để phục vụ bệnh nhân covid mười chín.
Tất cả các phòng bệnh đều lắp hệ thống camera.
Để kịp thời theo dõi diễn biến của bệnh nhân.
Bệnh viện sẽ tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 có chỉ định nhập viện với 4 điều kiện.
Chẩn đoán xác định COVID-19 ở Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Có chỉ định nhập viện điều trị.
Có liên hệ trước qua số điện thoại 0388191919, có tài liệu chuyển viện.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 3 vụ án hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm gây nguy hiểm cho người khác.
Theo đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố hai vụ án hình sự.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại chi nhánh Viettel Post Lương Tài.
Ngày 6 tháng 8, nhân viên của chi nhánh là thanh niên 27 tuổi ở thị trấn Thứa.
Đến kho hàng của Viettel Post khu vực 1 ở quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội để lấy hàng.
Sau đó người này không thực hiện các biện pháp cách ly theo quy định.
Mà vẫn tiếp tục giao hàng ở Bắc Ninh.
Ngày 14 tháng 8, thanh niên này kết quả dương tính với virus.

Và khiến cho 8 nhân viên của Viettel Post thị trấn Thứa đều dương tính với COVID-19.
Tiếp đó, sau khi có thông báo khẩn về việc yêu cầu các trường hợp.
Từng đến những địa điểm có ca dương tính covid mười chín phải khai báo y tế.
Tuy nhiên, hai ông bà ở xóm 3 xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Đã không khai báo đúng lịch trình di chuyển, có kết quả dương tính covid mười chín.
Ngày 21 và 22 tháng 8 và làm lây lan dịch bệnh cho hai người con.
Tại huyện Gia Bình ngày 25 tháng 8, một người đàn ông 38 tuổi ở thôn.
Xã Thái Bảo, huyện Gia Bình, làm nghề lái xe dịch vụ.
Có kết quả xét nghiệm dương tính covid mười chín.
Đã có 6 trường hợp F1 liên quan đến người đàn ông này.
Trong thời điểm thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An giãn cách xã hội trên một mức.
So với chỉ thị 16, thế nhưng bất chấp quy định, một đối tượng trú tại xã Hưng Lộc.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã sử dụng xe ô tô cứu thương.
Để chở ba người dân đi ra ngoài thành phố Vinh.
Tuy vậy trên đường di chuyển thì đã bị lực lượng công an phát hiện xử lý.
Ngày 28 tháng 8, Công an tp Vinh phát hiện xe ô tô cứu thương.
Bật đèn tín hiệu ưu tiên và lưu thông trên đường 72 m.
Tổ công tác đã tiến hành dừng xe kiểm tra, phát hiện lái xe là Nguyễn Xuân Sự.
Điều khiển chở trên xe gồm ba người đều trú tại thành phố Vinh.
Số người này đều không phải là người bệnh và tất cả những người này.
Không xuất trình được các loại giấy tờ để đảm bảo yêu cầu cho việc di chuyển.
Ra vào thành phố Vinh. Mục đích của họ là thuê lái xe.
Trở về huyện Thanh Trương để giải quyết công việc cá nhân.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử lý 4 công dân trên.
Với tổng mức xử phạt là 30 triệu đồng.
Bản tin sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào quý vị, bây giờ là tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Châu Thành của tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái.
Huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang về hai tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Còn về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Võ Văn Lượm sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Phú.
Xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m72 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Trương Văn Bình, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung.
Xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.